Tòa án nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tri Vững 6 năm tù giam về tội làm, tàng trữ, phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, tại tỉnh Đồng Nai, Tòa án Nhân dân tỉnh đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự và tuyên phạt bị cáo Đoàn Viết Hoan, trú tại phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa, Võ Tử Trung, trú xã An Phước, huyện Long Thành cùng 36 tháng tù giam.
Thành, chú tại xã Phú Cường, huyện Định Quán và Nguyễn Đình Khuê, chú tại phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, mỗi người 28 tháng tù giam cùng về tội phá rối an ninh. Theo cáo trạng, các đối tượng trên thường lên mạng Internet đọc các bài viết có nội dung chống đối chế độ, kích động biểu tình gây rối của các đối tượng thù địch và bị đối tượng có tài khoản Facebook tên Ly Giao Nguyễn.
Ở nước ngoài lôi kéo chỉ đạo lập các nhóm kín.
Lôi kéo rủ dê tập hợp lực lượng, bàn bạc tiến hành biểu tình, gây rối dịp lễ.
Viết hướng dẫn cụ thể cho các nhóm. Võ Thưởng Trung đã đề nghị mua thuốc nổ để đánh các trạm trụ điện.
Và được Nguyễn Đình Khuê dẫn đến các trạm truyền tải điện của công ty truyền tải điện miền Đông.
Ở khu công nghiệp Biên Hòa 1, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để khảo sát, lựa chọn địa điểm gây nổ.
Ngô Xuân Thành là người có hiểu biết về việc gây cháy nổ, đã từng tham gia các cuộc biểu tình.
Sẵn sàng lôi kéo tập hợp lực lượng thực hiện các hoạt động gây dối chống phá.
Tuy nhiên, kế hoạch tiến hành biểu tình gây dối cháy nổ của các đối tượng nói trên chưa thực hiện được.
Thì bị cơ quan an ninh công an tỉnh Đồng Nai kịp thời phát hiện bắt giữ.
Liên quan đến vụ phát hiện thi thể không đầu đang bị phân hủy trong bụi tre.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước cho biết.
Sau quá trình điều tra xác minh, lực lượng chức năng đã xác định được danh tính của nạn nhân.
Cụ thể, nạn nhân được xác định là Nguyễn Văn Thiên.
Tuổi, trú tại xã Đức Minh, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Ngay sau khi xác định được danh tính nạn nhân, cơ quan cảnh sát điều tra đã mời ông Nguyễn Thành Phương.
Là cha của nạn nhân từ Đắk Nông lên Bình Phước để làm việc và tiến hành nhận dạng xác định thi thể.
Quá trình điều tra, trích xuất camera hành trình của chiếc xe khách anh Thiên đã lên cho thấy.
Nạn nhân xuống xe tại km 17 thuộc địa phận xã Đồng Tâm vào chiều ngày 24 tháng 9.
Kể từ khi xuống xe đến sáng ngày 25 tháng 9.
Gia đình bị cắt liên lạc với anh Thiên cho tới khi nghe tin con mình tử vong trong tình trạng thi thể bị mất phần đầu.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Hoàng Văn Hồng, chú tại xã Phủ Nham, huyện Văn Chấn về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Tại cơ quan điều tra, Hồng khai nhận do trước đây có thời gian xuất cảnh làm thuê tại Campuchia.
Được ông chủ người Trung Quốc nhờ về Việt Nam.
Tìm người sang lao động nên trong dịp về nghỉ Tết Nguyên đán hai nghìn.
Hồng tuyên truyền với nhiều người dân trên địa bàn nếu đi làm tại Campuchia cùng mình.
Sẽ không phải lo chi phí thủ tục gì, cứ sang làm trước, khi có tiền công sẽ trừ sau.
Khoảng trung tuần tháng 2 năm 2019, sau khi tập hợp được 8 người dân.
Hồng đã tổ chức cho những người này xuất cảnh trái phép sang Campuchia lao động bất hợp pháp.
Sau khi trừ các khoản chi phí, Hồng được hưởng lợi hơn 10 triệu đồng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Hồng về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, tại Nam Định thì do vướng vào nợ nần không có khả năng trả nợ.
Một đối tượng đã tìm cách trộm cắp tài sản với hành vi hết sức táo tợn.
Đó là đập vỡ kính xe ô tô để thực hiện hành vi trộm cắp.
Xác định đây là vụ án có tính chất manh động liều lĩnh, các trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định.
Đã vào cuộc điều tra truy xét. Và thêm một điểm đáng chú ý trong vụ việc này, đó là phương thức thủ đoạn phạm tội.
Đã được đối tượng tiếp cận từ những clip hình ảnh hướng dẫn trên mạng internet.
Thủ phạm gây ra các vụ đập kính xe ô tô trong đêm là Nguyễn Ngọc Quang, sinh năm 1976, trú tại Thái Bình.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận do vướng vào nợ nần, bị thúc ép trả nợ nên đã lên mạng internet.
Học cách phá kính xe ô tô. Sau đó từ Thái Bình, Quang đến thành phố Nam Định tìm những chiếc xe ô tô sơ hở.
Không có người trông coi để tìm cách đập vỡ kính lấy trộm tài sản.
Trước đây là em học được ở trên cái mạng YouTube là bằng cái cách là em lấy buji vỡ em ném vào.
học cách phá kính xe ô tô trong đêm là nguyễn ngọc quang sinh năm hai nghìn sáu trú tại thái bình

Chỉ trong một đêm, đối tượng Nguyễn Ngọc Quang đã đập vỡ kính hai chiếc xe ô tô để trộm cắp tài sản.
Từ lời khai về phương thức thủ đoạn của đối tượng cho thấy nhiều người dân còn chủ quan.
Khi cho rằng khóa cửa xe ô tô là đã đủ an toàn.
Vì vậy, phương tiện thường để ở nơi công cộng mà không có người trông coi.
Anh Quang cho biết là những cái ô tô mà khi anh vỡ thì có người trông coi không, đang để dở như thế nào? Vâng, những cái xe đó là thường là không có người trông coi ạ. Thì em để ở. Và để.

Qua cái sự việc này, công an thành phố đã áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đã truy bắt được đối tượng và đối tượng đã khai ra cái phương thức thủ đoạn của đối tượng.
Và tuyên truyền cho những người dân có xe ô tô.
Thứ nhất là không nên để tài sản ở trong xe ô tô.
Mà hai là không để.
Xe ngoài đường không có người canh coi, lợi dụng đêm tối đối tượng hoạt động trộm cắp tài sản như cái vụ vừa rồi.
Từ nay đến cuối năm là thời điểm các loại tội phạm gia tăng hoạt động.
Trong đó đặc biệt là tội phạm trộm cắp tài sản.
Chủ động trước những diễn biến này, Công an thành phố Nam Định đã tăng cường các phương án tuần tra nắm tình hình.
Chấn áp các loại tội phạm.
Từ giờ đến cuối năm, đến gần Tết Nguyên Đán.
Thì cảnh sát hình sự đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhưng mà lắm đối tượng, lắm địa bàn, phối hợp trinh sát mật phục, tuần tra công khai ban ngày cũng như ban đêm.
Để mà phát hiện, đấu tranh với cái loại tội phạm.
Vụ việc này cũng tiếp tục cho thấy.
Nhiều phương thức thủ đoạn phạm tội đã được các đối tượng tiếp cận từ những clip, hình ảnh hướng dẫn trên mạng internet.
Thực tế này đang đặt ra thách thức với lực lượng chức năng trong công tác đấu tranh ngăn chặn.
Về phía người dân, để không trở thành nạn nhân của các đối tượng phạm tội.
Cần chủ động bảo quản tài sản.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, tố giác tội phạm khi thấy có những biểu hiện bất thường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp vừa ra thông báo truy tìm bị hại.
Và người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến vụ lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xuất nhập khẩu Yên Thắng Đồng Tháp.
Địa chỉ tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Vào ngày 18 tháng 10 năm 2019.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp đã bắt tạm giam đối với bị can.
Thị Thu Hiền, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại phường 21 quận Bình Thạnh.
Tp hcm về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp thông báo những ai là bị hại.
Và người có nghĩa vụ liên quan đến Hàn Thị Thu Hiền thì đề nghị liên hệ với.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp, địa chỉ số 246 Lê Đại Hành.
Phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp hoặc liên hệ điều tra viên Lê Thanh Sang.
Theo số điện thoại 0979877649, Phạm Minh Hoàng số điện thoại 0943075191.
Để làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 30 ngày kể từ ngày ra thông báo, nếu không đến trình báo sự việc.
Mọi khiếu nại hoặc thắc mắc về sau sẽ không được giải quyết.
Bản tin tiếp tục với thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Thị Thu Sương, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn An Phú, xã Hàm Chính, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bình Thuận là đối tượng Huỳnh Thị Hạnh, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại 317 Trương Vĩnh Ký.
Phường Tân Thành, quận Tân Phú, tp hcm.
Và đối tượng Hà Đức Vũ, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3.
Phường Lạc Đạo, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận, bị cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.